Dịch tả lợn châu Phi đã gây thiệt hại cho các hộ chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Để giảm thiểu gánh nặng kinh tế cho các hộ chăn nuôi do dịch tả lợn gây ra.
Và cũng để duy trì sản xuất, các địa phương đã tuyên truyền khuyến khích các hộ chuyển đổi cơ cấu vật nuôi.
Sau hơn một tháng khi đàn lợn 240 con với trọng lượng hơn 17 tấn bị tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi.
Gia đình anh Phạm Ngọc Hưng đã tận dụng những dãy chuồng nuôi lợn trước đây, gia cố lại để nuôi gà.
Hiện nay gia đình anh Hưng đã bắt đầu nhập những lứa gà giống về để nuôi theo kiểu thả vườn.
Quy mô hơn 1.500 con và chuẩn bị đưa thêm mô hình nuôi ba ba thương phẩm và sản xuất.

Mặc dù nhiều hộ chăn nuôi có đàn lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi, theo quy định sau 30 ngày có thể tái đàn.
Nhưng vì các điều kiện vệ sinh thú y cũng như tránh rủi ro.
Ngành chức năng và chính quyền địa phương khuyến cáo hạn chế nhập.
Lợn giống vào địa bàn nhằm không để dịch tái phát trở lại.
Theo khuyến cáo, các hộ cần chuyển đổi cơ cấu, đưa các giống gia cầm, thủy cầm, thủy sản giống và chăn nuôi.
Hiện nay là bảo vệ những cái cơ sở chăn nuôi đối với quy mô lớn và hạn chế đến mức tối đa các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Đồng thời thì bố trí hỗ trợ kịp thời kinh phí cho những hộ chăn nuôi có gia súc bị tiêu hủy.
Để những hộ có thể chuyển hướng sản xuất để bù đắp lại.
Thịt lợn hơi thiếu hụt. Tỉnh Yên Bái khuyến cáo không nên tái đàn ngay sau dịch mà chuyển đổi sang các mô hình chăn nuôi khác an toàn hơn.
Tích cực tuyên truyền hướng dẫn các hộ chăn nuôi ở vùng có dịch và vùng chưa có dịch.
Chủ động chuyển đổi sang chăn nuôi an toàn sinh học.
Những hộ có nhu cầu mở rộng sản xuất cũng chuyển đổi sang con vật nuôi khác.
Để lấy ngắn nuôi dài, chờ dịch ổn định sẽ tiếp tục tái đàn.